Sự tăng cường trở lại của khối không khí lạnh khiến cho thời tiết ở các tỉnh miền Bắc thay đổi đáng kể.
Ngoài trời lúc này vẫn còn khá nhiều mây, âm u và có mưa, trời rét với mức nhiệt chỉ khoảng từ 17 đến 19 độ.
Tuy nhiên, thời điểm mạnh nhất của không khí lạnh đã qua.
Trong ngày hôm nay, không khí lạnh sẽ không tăng cường xuống nước ta nữa.
Vì thế về trưa và chiều trời sẽ chuyển khô ráo hơn.
Nhiệt độ trong ngày hôm nay có xu hướng nhích nhẹ hơn so với hôm qua.
Tại các tỉnh phía Đông Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội, nhiệt độ chỉ khoảng từ 21 đến 23 độ.
Khu vực phía Tây bao gồm các tỉnh Lào Cai, Yên Bái hay Hòa Bình, nhiệt độ cao hơn một chút, dao động từ 24 đến 26 độ.
Khối không khí lạnh không còn tăng cường trong ngày hôm nay, mưa ở miền Trung có xu hướng giảm dần.
Trong buổi sáng nay, khu vực từ phía Nam Hà Tĩnh trở vào cho đến phần phía Bắc của Đà Nẵng trời vẫn còn có mây nhiều và có mưa rải rác.
Nhưng lượng mưa thì chỉ còn từ 3 đến 5 mm.
Đến trưa và chiều nay mưa sẽ giảm xuống còn vài nơi.
Nhưng suốt một dọc từ Thanh Hóa trở vào đến tận Quảng Ngãi, trời vẫn còn có mây nhiều.
Nền nhiệt trong ngày hôm nay ở các tỉnh miền Trung sẽ không cao.
Ở các tỉnh từ Thanh Hóa đến Hà Tĩnh là từ 24 đến 25 độ.
Khu vực từ Quảng Bình đến Thừa Thiên Huế nhiệt độ nhỉnh hơn từ 26 đến 27 độ.
Trong khi đó, phần từ Đà Nẵng xuống đến Quảng Ngãi, nhiệt độ từ 27 đến 29 độ.
Còn ở các tỉnh từ Bình Định trở vào đến Bình Thuận không chịu tác động của không khí lạnh.
Vì thế thời tiết ít thay đổi.
Ngày trời nắng với nền nhiệt cao nhất trong ngày ở các tỉnh này duy trì trong khoảng từ 31 đến 33 độ.
Không chịu tác động của không khí lạnh, vì thế Tây Nguyên và Nam Bộ trời không mưa, có nắng từ sớm.
Nền nhiệt cao nhất trong ngày hôm nay ở Tây Nguyên vẫn phổ biến từ 31 đến 33 độ.
Còn ở Nam Bộ, nhiệt độ từ 33 đến 35 độ.
Nắng nóng xuất hiện nhiều nơi với các tỉnh miền Đông Nam Bộ và xuất hiện cục bộ ở các tỉnh miền Tây Nam Bộ.
Trên biển khu vực Bắc Biển Đông trong ngày hôm nay vẫn còn có gió Đông Bắc mạnh cấp 5, có lúc cấp 6, giật cấp 7.
Nên tại đây vẫn duy trì sóng cao và tình trạng biển động.
Còn đối với khu vực giữa và Nam Biển Đông, gió hoạt động ở mức trung bình, thời tiết nhìn chung vẫn ít mưa.
Vì thế các hoạt động hàng hải của bà con ngư dân vẫn có thể diễn ra khá thuận lợi.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.